Nuôi dạy một đứa trẻ khôn lớn và trưởng thành vốn đã khó, nuôi dạy một đứa trẻ mắc hội chứng tự kỷ lại càng khó khăn hơn nhiều.
Đó là một con đường dài, đong đầy mồ hôi và nước mắt, nhưng cũng tràn chứa niềm tin và hy vọng của những người làm cha, làm mẹ.
Kỷ niệm 89 năm Ngày Phụ nữ Việt Nam, chúng tôi muốn mang tới cho quý vị khán giả của truyền hình Nhân dân câu chuyện của một người mẹ về hành trình 12 năm đi tìm cho con một tương lai tươi sáng hơn.
Con trai tôi ấy thì hiện tại là cháu đã sang tuổi thứ 13. Lúc sinh cháu ra thì cháu rất bình thường, phát triển như bao đứa trẻ khác.
Nhưng đến năm 18 tháng tuổi thì cháu có những cái hành vi nó khác lạ. Thì tôi đưa con đến khám ở bệnh viện nhi khoa tâm bệnh.
Kết luận rằng là cháu mắc chứng bệnh tự kỷ. Bạn Tuấn, bạn cũng rất ít tương tác với các bạn, chỉ tương tác với các cô quen. Bình thường thì con khá là ngoan, đôi khi thì có những yêu cầu nhưng mà con không thể thể hiện được bằng lời, bằng ngôn ngữ thì con được.
Con có cáu giận và la hét.
Tôi bắt đầu đi tìm hiểu, đi tham khảo, chạy hết trung tâm nọ, bệnh viện kia, vào cái nhóm của cha mẹ có con tự kỷ.
Tìm hiểu các phương pháp, các cách dạy.
Mỗi lần nhìn con như thế thật không cầm được nước mắt.
Nhiều lúc đèo con đi, con khóc mẹ khóc.
Trời thì mưa gió, con gào lên đòi đi.
Mẹ buộc con, con buộc mẹ.
Giằng díu cái áo mưa đi ngoài trời mưa.
Không biết là nước mắt hay là nước mưa nữa.
Nhiều lúc cũng nghĩ quẩn.
thế nhưng mà nhiều lúc cũng nghĩ quẩn
nhiều lúc cũng nghĩ quẩn
Nó như một cái thiên thần nhỏ, yêu lắm.
Mình bảo thôi cố gắng lên vậy.
Cố gắng giữ gìn sức khỏe.
Thì để làm sao mà đi bên cạnh con.
Và làm bạn với con.
Nhưng mà ngày một ngày thấy con cứ tiến bộ, tiến bộ hơn.
Mừng lắm chứ.
Và tôi cũng hy vọng rằng xã hội và mọi người bây giờ.
Để ý và thông cảm và giúp đỡ các con nhiều hơn nữa.
Để các con được hòa nhập với cộng đồng.
Để các con có thể tự lập.